Ngày 1 tháng 12 tại Trung tâm Y tế Quân dân Y huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng.
103 trẻ em từ 6 tháng tuổi đến 5 tuổi trên địa bàn huyện đảo đã được khám sức khỏe định kỳ.
Và uống vitamin A đợt 2, nâng tổng số trẻ em trong độ tuổi quy định được uống vitamin A của toàn huyện đảo.
Trong cả năm 2017 lên mức là 275 lượt trẻ, đạt 100% số trẻ trên địa bàn huyện.
Theo giám đốc Trung tâm Y tế Quân dân Y huyện Bạch Long Vĩ.
Vì chất dinh dưỡng có vai trò đặc biệt quan trọng đối với trẻ em.
Nhất là đối với trẻ em ở khu vực khó khăn, xa xôi như đảo Bạch Long Vĩ.
Việc bổ sung đủ vi chất dinh dưỡng là yếu tố quan trọng ngăn chặn hiện tượng mù lòa ở trẻ em.
Do thiếu vitamin A, thiếu máu do thiếu sắt, đần độn kém phát triển trí tuệ do thiếu iốt.
Qua khám sức khỏe định kỳ, các bác sĩ của Trung tâm Y tế Quân dân y Bạch Long Vĩ.
Thành phố Hải Phòng xác định 100% trẻ em trong độ tuổi trên địa bàn huyện đảo không bị suy dinh dưỡng hoặc bị béo phì.
Cùng với đó, các bà mẹ sau sinh một tháng cũng được uống vitamin A để phòng chống bệnh khô mắt và một số bệnh nhiễm trùng.